Nói đến thay da, nhiều người thường liên tưởng tới hình ảnh rắn lột da.
Tuy nhiên, thay da sinh học lại không đơn giản như vậy.
Thay da sinh học là sử dụng các chất hóa học mang tính acid.
Tác động bóc tách dần dần vào các tế bào chứa nhiều sắc tố da melanin tối màu từ từ.
Da dần trở nên sáng màu nhưng vẫn khỏe mạnh và duy trì được sức đề kháng tự nhiên.
Về cái khái niệm thay da sinh học.
Đấy chính là cái cách mà chúng ta dùng hóa chất để phá hủy các cái tế bào da ở ngoài cùng của da bị tổn thương.
Đó, và nó có nhiều các cái mức độ thay da sinh học khác nhau.
Nếu như ở mức độ nông thì chúng ta chỉ can thiệp ở lớp biểu bì thôi.
Và nó sẽ chỉ làm ảnh hưởng đến cái lớp tế bào sừng.
Và thông thường thì cái việc này nó sẽ kết thúc sau khoảng 7 đến 10 ngày là nó đã kết thúc rồi.
Và thường thì chúng tôi sẽ chỉ định cho những cái thay da sinh học.
ở lớp một là thay da sinh học
Cho những trường hợp da bị sẫm màu do ánh sáng mặt trời.
Cũng với cơ chế gần giống với thay da sinh học.
Các phương pháp lột da hiện nay được quảng cáo là phương pháp mang lại một làn da trắng nhanh tức thì cho người sử dụng.
Tuy nhiên, tác hại của phương pháp này thì không phải ai cũng biết.
Đối với thay da sinh học thì mình không được dùng một cách bừa bãi.
Và không thể là theo kiểu là mình thích thì mình dùng được.
Và bắt buộc nên có cái chỉ định của bác sĩ.
Bởi vì bác sĩ cần phải đánh giá rằng cái da này.
Cái làn da này, cái típ da này thì mình có được sử dụng hay không.
Và có chỉ định hay không.
Và thông thường là đối với da châu Âu thì cái khuyến cáo của nó khá là rộng rãi.
Bởi vì là đa phần là họ sẽ tip ra một.
Và những cái tip này thì mình có thể sử dụng cái thay da sinh học.
Ở mức độ nông hay là sâu đều có thể chấp nhận được.
Thế nhưng mà đối với làn da châu Á thì thông thường là theo cái phân loại da của Fitzpatrick.
Thì chúng ta ở cái mức.

Đó, và những cái típ da như vậy thì khi mà chúng ta sử dụng phương pháp thay da sinh học nó rất dễ bị tăng sắc tố.
Việt Hằng ở Trung Kính, Hà Nội từng kỳ vọng phương pháp thay da sinh học.
Có thể trắng nhanh tức thì và không ảnh hưởng đến sức khỏe.
Tuy nhiên, khi hiệu quả chưa thấy thì những hậu quả đã xuất hiện.
Trước đây tôi đã có sử dụng phương pháp lột da.
Tuy nhiên thì không nhận được kết quả như mong muốn.
Và thực sự nó gọi là hậu quả chứ không phải là kết quả nữa.
Nghe quảng cáo rằng là trắng rất là nhanh và thần tốc.
Thì mình đã sử dụng cái sản phẩm đấy để làm trắng cái da mặt của mình.
Da bị căng này, rát, cảm giác như là mình bị bỏng ở trên da.
Và nó có hiện tượng bong tróc và mẩn đỏ.
rất là đẹp
Rất là khó chịu.
Do những biến chứng nặng nề từ lột da.
Nên Hằng đang phải phục hồi da để cải thiện tình trạng da.
Đây chỉ là một trong rất nhiều trường hợp gặp biến chứng với phương pháp lột da.
Khi mình sử dụng cái phương pháp tắm trắng không an toàn.
Tức là sử dụng bằng cái phương pháp lột da.
Da của chúng ta sẽ trở nên căng bóng bởi vì nó được ngậm nước.
Và nó sẽ làm cho da của chúng ta căng ra.
Thế nhưng mà các bạn sẽ không hiểu được là các cái tác.
Nhân và cái tác hại của thành phần hóa học nó sẽ.
Làm một cái hệ lụy rất là dài về sau cho da của các bạn ấy.
Nó sẽ làm cho da của chúng ta mất đi cái sức đề kháng của da.
Chính vì thế là da của chúng ta sẽ không có cái sức đề kháng.
Để chống lại cái tác nhân từ môi trường và cái tác nhân của khí hậu.
Thay da sinh học là một liệu pháp điều trị da được ứng dụng.
Để điều trị các dấu hiệu của lão hóa như nếp nhăn.
Đồi mồi, tàn nhang, thâm nám và cải thiện sắc tố da.
Hơn nữa, thay da sinh học còn cải thiện cấu trúc da sâu bên trong.
Bằng cách làm bong tróc lớp vảy sừng khô nhám trên bề mặt da.
Cũng như khả năng điều trị mụn, mụn ẩn, thâm mụn.
Và loại bỏ nguy cơ gây ra mụn trên bề mặt da cũ.
Và tái tạo làn da mới sạch khỏe hơn.
Tuy nhiên, thay da sinh học cũng có thể dễ xuất hiện một số biểu hiện.
Như đỏ da, kích ứng, bong da quá mức hoặc rất nghiêm trọng như nhiễm trùng.
Tạo sẹo, da mọng đỏ, lộ chỉ máu, tăng sắc tố sau viêm.
Chúng tôi sẽ có những khuyến cáo nhất định với bệnh nhân. Ví dụ như bệnh nhân cần phải tránh nắng, đó, bệnh nhân cần phải dùng kem chống nắng, ít nhất là chúng ta phải dùng được 6 đến 12 tháng. Đó, rồi thì có những cái dùng kem dưỡng ẩm sau khi dùng thay da sinh học để tránh những các cái nhạy cảm. Đó, rồi thì chúng ta cần phải tránh dùng những cái hóa chất tẩy rửa lên vùng mặt. Công dụng làm trắng da an toàn nên thay da sinh học được tận dụng quảng cáo rất nhiều.
Tại các trung tâm làm đẹp.
Tuy vậy, rất nhiều trong số đó sử dụng sản phẩm không rõ nguồn gốc.
Để tránh tiền mất tật mang, khách hàng nên tìm hiểu kỹ.
Và hiểu rõ bản chất của thay da sinh học.
Nên tìm đến các cơ sở uy tín để thực hiện phương pháp này.
Tránh những biến chứng có thể xảy ra với làn da.
Sau khi sử dụng phương pháp này, cần phải chăm sóc da một cách cẩn thận.
Bôi kem dưỡng ẩm hàng ngày.
Khi ra ngoài nên sử dụng kem chống nắng để bảo vệ da.